Xin kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào chiều nay 15 tháng 5, phiên phúc thẩm vụ án xảy ra tại công ty Việt Á.
Tiếp tục với phần trình bày nội dung kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Thanh Long một lần nữa khai đã nhận hối lộ 2,25 triệu đô la Mỹ.
Số tiền này ông đã nộp khắc phục toàn bộ, được cấp sơ thẩm ghi nhận và tuyên mức án 18 năm tù về tội danh nhận hối lộ.
Theo bị cáo Long, trước phiên phúc thẩm diễn ra, ông cùng gia đình nộp thêm 1 tỷ đồng.
Còn bị cáo Phạm Duy Tuyến, cựu giám đốc CDC Hải Dương trình bày đã nộp 27 tỷ đồng khắc phục hết hậu quả của vụ án.
Phiên phúc thẩm hôm nay còn ghi nhận một số bị cáo khác cũng nộp thêm tiền để phục hậu quả của vụ án.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Nam Liên, cựu vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế tự nguyện nộp 500 triệu đồng.
Bị cáo Liên cùng nhóm bị cáo cung cấp nhiều tình tiết mới như nhân thân tốt, gia đình có công với cách mạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận vừa ra quyết định tạm giữ đối tượng.
Có hành vi trộm cắp tài sản.
Và chống người thi hành công vụ.
Trước đó, lực lượng công an nhận được tin báo về việc bị một đối tượng trộm cắp chiếc xe máy của gia đình.
Qua xác minh, lực lượng công an phát hiện một đối tượng nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính, đối tượng có thái độ chống đối và đánh cảnh sát khu vực vào vùng mặt.
Lực lượng công an đã khống chế đối tượng và đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Mai Nhật Long sinh năm 1992.
Trú tại thôn Công Thành, xã Thành Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm.
Long đã khai nhận về hành vi trộm cắp xe máy và đánh công an phường.
Được biết, Long đã từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Vào chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 16 bị cáo.
Trong vụ án giết người và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, vụ án xảy ra vào lúc rạng sáng ngày 3 tháng 5 năm.
Nhóm Lê Thiên Phú chú thành phố Sóc Trăng có mâu thuẫn với nhóm của Lý Hiệp.
Chú huyện Trần Đề trên mạng xã hội nên hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Tại khu vực cầu Kinh Chùa ở ấp Bưng Cà Bốt, xã Tài Văn, huyện Trần Đề.
Nhóm của Hiệp lao vào đâm chém nhóm của Phú.
Hậu quả làm Tùng trong nhóm của Phú tử vong tại chỗ và một số đối tượng khác bị thương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 16 bị cáo từ 6 tháng tù đến 17 năm 6 tháng tù.
Về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Cho biết vụ nghi ngộ độc thực phẩm xảy ra tại Vĩnh Phúc tính đến sáng ngày hôm nay 15 tháng 5.
Đã có 414 người bệnh liên quan đến khám điều trị tại các cơ sở y tế trong tỉnh.
Hiện còn 336 người bệnh đang được điều trị.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế hoan nghênh Sở Y tế và các bệnh viện.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc, Trung tâm Y tế thành phố Vĩnh Yên.
Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt đã chủ động tổ chức cấp cứu, điều trị kịp thời cho nhiều người bệnh.
Đảm bảo tốt nhất sức khỏe, tính mạng cho người dân.
Đề nghị đồng chí Giám đốc Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục tập trung huy động các thầy thuốc giỏi.
Đảm bảo đủ thuốc, phương tiện, cấp cứu xử lý, cứu chữa kịp thời người bệnh.
Theo dõi chặt chẽ người bệnh nặng và có nguy cơ tăng nặng, sẵn sàng hội chẩn tuyến trên khi cần thiết.
Đồng thời quan tâm chăm sóc sức khỏe, động viên người bệnh và gia đình.
đề nghị đồng chí giám đốc sở y tế tp vĩnh phúc tiếp tục tập trung huy động các thầy thuốc giỏi
Đi ngược chiều, không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định, lạng lách, đánh võng.
Giả dạng thương binh, bệnh binh, người khuyết tật điều khiển xe ba bánh, bốn bánh tự sản xuất, lắp ráp.